Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải báo cáo tổng kết về nhân lực ngành hàng không.
Chỉ đạo này của Thủ tướng được đưa ra trước tình trạng thiếu nhân lực.
Cản trở phát triển của ngành hàng không, nhất là phi công, kỹ thuật viên tàu bay.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải báo cáo tổng thể về nhân lực ngành hàng không.
Gửi Thủ tướng Chính phủ trong tháng 6 năm 2019.
10 năm qua, hàng không Việt Nam tăng trưởng mạnh mẽ qua từng năm.
Hiện Việt Nam đã có 5 hãng hàng không với số lượng tàu bay mua và thuê mới lên tới 192 chiếc.
Tuy nhiên, cùng với tăng trưởng là áp lực hạ tầng và nhân lực dồn lên các hãng hàng không.
Điều này khiến mỗi khi có một hãng hàng không mới ra đời hay ký mua thêm tàu bay.
Lại xảy ra một cuộc chiến tuyển dụng níu kéo nhân lực hàng không diễn ra gay gắt.